Ngày 24 tháng 10, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Nghệ An đã tổ chức khai giảng lớp tập huấn công tác tuyên truyền năm 2000.
Cho cán bộ nhân viên các đơn vị cơ sở trên hai tuyến biên phòng của tỉnh.
Trong thời gian 3 ngày, các học viên sẽ được hướng dẫn các kỹ năng quay phim, sử dụng các phương tiện điện tử trong tác nghiệp.
Viết tin bài, cách làm báo điện tử, phương pháp cộng tác các cơ quan báo chí.
Lớp tập huấn lần này nhằm góp phần nâng cao chất lượng công tác thông tin tuyên truyền trên các phương tiện thông tin đại chúng trung ương và địa phương.
Thông qua lớp tập huấn nhằm trang bị cho các học viên những kỹ năng về làm báo theo hướng hiện đại, sát với thực tế, nhiệm vụ của đơn vị.
Góp phần cổ vũ động viên cán bộ chiến sĩ hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.